Cả nước vào luật doanh nghiệp hay không? Nếu đưa các hộ kinh doanh vào luật doanh nghiệp.

phải có ít nhất một triệu doanh nghiệp hoạt động
Doanh nghiệp đến năm 2020 phải có ít nhất 1 triệu doanh nghiệp hoạt động. Năm 2030 phải có ít nhất 2 triệu doanh nghiệp.
Để đạt mục tiêu đó, hơn 5 triệu hộ kinh doanh trên cả nước sẽ được xem xét chuyển đổi lên doanh nghiệp.
Việc chuyển đổi này nhằm tạo thêm nhiều cơ hội tốt hơn cho các hộ cá thể mở rộng.
Phát triển sản xuất kinh doanh, mở rộng thị trường.
Góp phần phát triển mạnh mẽ hệ thống doanh nghiệp Việt Nam theo tiêu chí bền vững.
Có năng lực cạnh tranh, đồng thời tạo điều kiện cho cơ quan thuế quản lý.
Kiểm tra, kiểm soát nguồn thu tiền thuế của khu vực này tốt hơn.
Thực tế trong suốt 20 năm qua, hộ kinh doanh đang phải chịu ràng buộc nhiều quy định.
Điều 66 khoản 1 Nghị định 78 năm 2015 của Chính phủ đã nêu.
Hộ kinh doanh do một cá nhân hoặc một nhóm người hoặc một hộ gia đình làm chủ.
Chỉ được đăng ký kinh doanh tại một địa điểm, sử dụng dưới 10 lao động.
Và chịu trách nhiệm bằng toàn bộ tài sản của mình đối với hoạt động kinh doanh.
Giải pháp quan trọng hiện nay là phải tìm ra những cái vướng mắc.
Đặc biệt những vướng mắc pháp lý của hộ kinh doanh để tháo gỡ cho họ.
Vướng mắc của hộ pháp lý kinh doanh hiện nay là mình bị ràng buộc rất là nhiều thứ.
Một là họ chỉ được kinh doanh tại một địa điểm.
Mà trên thực tế thì đã có thể đã kinh doanh, trên thực tế có rất nhiều hộ kinh doanh tại nhiều địa điểm.
Họ bị giới hạn về quy mô, tức là chỉ sử dụng tối đa 10 lao động.
Họ bị những ràng buộc khác, chẳng hạn như là tạm ngừng đăng ký kinh doanh.
Chỉ trong vòng tối đa 12 tháng.
Thì cái luật tới phải tháo gỡ những cái ràng buộc cứng như vậy.
Và trao cho hộ kinh doanh nhiều không gian hơn để tiến hành hoạt động kinh doanh.
Và cái đấy chỉ có thể giải quyết được trong cái luật doanh nghiệp.
Bởi vì hiện nay luật doanh nghiệp cũ đang có những ràng buộc như vậy.
Tại hội thảo bàn luận về khung pháp lý cho hộ kinh doanh chuyển lên doanh nghiệp.
các chuyên gia đều chỉ giải quyết được những ràng buộc cứng như vậy
Điểm thiếu sót trong văn bản pháp lý từ trước đến nay.
Ngay như tên gọi cũng chưa xác định rõ ràng loại hình kinh doanh này.
Chúng ta phải làm rõ là hộ kinh doanh là cái gì.
Trong văn bản pháp lý thì không hề có một cái từ ngữ nào liên quan đến hộ kinh doanh.
Thực chất nó là cá nhân kinh doanh.
Bởi vì luật dân sự chúng ta cũng có nói về cá nhân kinh doanh.
Cho nên đó chúng ta phải hiểu là kinh doanh cá nhân.
Chứ không phải là hộ kinh doanh.
Chúng ta nên củng cố và làm rõ hơn những cái hình thức hiện có.
Ví dụ như là cá nhân kinh doanh hoặc là những hình thức mà doanh nghiệp tư nhân.
Và nên gọi nó một cái tên nó chính xác hơn.
Doanh nghiệp cá thể tạo những điều kiện thuận lợi và đầy đủ hơn.
Để những hộ kinh doanh cá thể nếu như họ muốn đăng ký thành hình thức này.
Thì họ có thể đăng ký.
Khung pháp lý chưa chặt chẽ.
Nếu đưa hộ kinh doanh vào luật doanh nghiệp sẽ đặt ra nhiều thách thức cần tháo gỡ.
Hiện nay hộ kinh doanh cá thể chưa đăng ký theo hình thức này.
Bởi vì rất nhiều những lý do về chi phí tuân thủ và những vấn đề khác.
Như vậy họ không lựa chọn đăng ký.
Chứ không phải là trong luật doanh nghiệp đã không có hình thức này.
Doanh nghiệp là pháp nhân, còn cá nhân kinh doanh nó là thể nhân.
Kể cả hộ kinh doanh đang là thể nhân.
Vậy thì chúng ta không thể nào đưa một cái luật là doanh nghiệp.
Để điều chỉnh cái hộ cá nhân kinh doanh cá thể thì không nên.
Một số điểm khác biệt giữa hộ kinh doanh với doanh nghiệp siêu nhỏ.
Một, về số thành viên.
Hộ kinh doanh không giới hạn số thành viên.
doanh nghiệp siêu nhỏ có từ một đến năm mươi thành viên
50 thành viên.
Hai, về số lao động.
Hộ kinh doanh chỉ được sử dụng dưới 10 lao động.
Doanh nghiệp siêu nhỏ sử dụng không quá 10 lao động.
Ba. Về địa điểm kinh doanh.
Hộ kinh doanh chỉ được đăng ký tại một địa điểm.
Doanh nghiệp siêu nhỏ không giới hạn số địa điểm.
4. Về tổng doanh thu hoặc tổng nguồn vốn.
Hộ kinh doanh không có quy định.
Doanh nghiệp siêu nhỏ khoảng 3 đến 10 tỷ đồng một năm.
Năm. Về thuế giá trị gia tăng.
Hộ kinh doanh có doanh thu.
100 triệu đồng một năm trở xuống không phải nộp thuế.
Doanh nghiệp siêu nhỏ phải nộp thuế từ 5 đến 10%.
Và được khấu trừ thuế giá trị gia tăng.
6. Về báo cáo tài chính.
Hộ kinh doanh không có.
Doanh nghiệp siêu nhỏ phải có báo cáo tài chính.
7. Về hóa đơn giá trị gia tăng.
Hộ kinh doanh không bắt buộc.
Doanh nghiệp siêu nhỏ bắt buộc phải có hóa đơn giá trị gia tăng.
Doanh thu và nguồn vốn là tiêu chí quan trọng.
Để phân loại dữ.
Doanh nghiệp lớn, vừa, nhỏ và siêu nhỏ.
Theo quy định của Luật Hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa năm 2017.
Một doanh nghiệp có doanh thu chỉ vài chục hay vài trăm triệu đồng một năm.
Cũng phải thực hiện các chế độ sổ sách hóa đơn chứng từ kế toán doanh nghiệp.
Nhưng một hộ kinh doanh có lợi nhuận trung bình mỗi tháng.
Từ 50 đến 70 triệu đồng một tháng.
Hay những hộ có doanh thu hàng chục tỷ đồng một năm.
Thì không phải thực hiện chế độ hóa đơn chứng từ.
Và không phải chịu gánh nặng về thuế.
Luật doanh nghiệp năm 1999, 2005, 2014.
Và các văn bản quy phạm pháp luật liên quan khác.
Quy định về hộ kinh doanh khá dễ dãi, đơn giản.
Phương thức bán hàng thường bán trực tiếp đến người tiêu dùng.
Và thanh toán tiền mặt, không phải gánh nhiều thủ tục.
Nên hình thức kinh doanh này là lựa chọn chủ yếu của người dân.
Chẳng hạn năm 2016 có 110.000 doanh nghiệp được đăng ký theo luật doanh nghiệp.
Nhưng 155.000 người và cá nhân khác lựa chọn hình thức hộ kinh doanh để khởi nghiệp.
Hàng hóa và sổ sách thì nó sẽ đơn giản hơn.
Còn về cái nhược điểm là mình làm sao nếu như làm theo doanh nghiệp.
Thì là nó sẽ phức tạp hơn.
Đúng rồi, giấy tờ rất là nhiều, thủ tục rất là nhiều.
Cho nên là mỗi một lần chúng tôi mở cửa hàng.
Cũng cần đến thủ tục giấy tờ kể cả cho khách xem.
Theo Tổng cục Thuế, năm 2000.
Có hơn 100.000 hộ kinh doanh có doanh thu thường xuyên hơn 1 tỷ đồng một năm.
Vì không có pháp luật kiểm soát.
Nên số lượng hộ kinh doanh có hơn 10 lao động, thậm chí hàng trăm lao động.
Có hơn hai địa điểm đăng ký kinh doanh là đáng kể.
Nên có những biện pháp để bắt buộc một số những đối tượng hộ kinh doanh cá thể lớn.
Hoặc là những cái đối tượng mà đang trốn tránh cái nhiệm vụ là phải đổi thành doanh nghiệp.
Bởi vì quy mô hoạt động họ đã khá lớn.
Mà họ vẫn đang lợi dụng những cái.
Sự lỏng lẻo trong những cái quy định về hộ kinh doanh cá thể để hoạt động.
Và gây ra những cái bất lợi cho môi trường kinh doanh thì những đối tượng này là bắt buộc.
Hoặc là một số hộ kinh doanh cá thể mà mong muốn trở thành doanh nghiệp.
Thì những đối tượng này chúng ta phải tạo điều kiện thuận lợi tốt nhất.
Để họ có thể lựa chọn một hình thức pháp lý phù hợp trong luật doanh nghiệp.
Để đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Trong hơn 5 triệu hộ kinh doanh trên cả nước.
Mới có khoảng 1,6 triệu hộ kinh doanh có đăng ký kinh doanh được cấp mã số thuế.
Và khoảng 3,4 triệu hộ kinh doanh không có đăng ký kinh doanh.
Pháp luật doanh nghiệp quy định, hộ gia đình sản xuất nông lâm ngư nghiệp.
Làm muối, những người bán hàng rong, quà vặt, làm dịch vụ thu nhập thấp, v.v.
Không phải đăng ký kinh doanh.
Với những hộ kinh doanh mong muốn phát triển thành doanh nghiệp để có tư cách pháp nhân.
Mở rộng sản xuất, có sức cạnh tranh trên thị trường.
Thì phải xem xét khung khổ pháp lý hỗ trợ họ chuyển đổi.
Như được vay vốn, chế độ thuế, sổ sách kế toán, hợp đồng lao động, chế độ bảo hiểm xã hội với người lao động.
Hệ thống ban quản trị doanh nghiệp.
Đây đều là những vấn đề mà với hình thức kinh doanh đơn giản của hộ kinh doanh.
Sẽ gặp phải nhiều thách thức.
Phát triển to hơn để cho mang việc lại cho bà con. Thế nhưng bây giờ có mỗi cái là tôi đang rất là thèm vốn.
Thì mong nhà nước và bên ngân hàng hỗ trợ cho tôi cái vốn.
Để tôi vươn xa cái sản phẩm này sang nước ngoài.
Nhân dân là sống bằng nghề thủ công truyền thống.
Cho nên là cái việc từ sản xuất đến kinh doanh là người ta.
Quen về sản xuất kinh doanh tự do.
Đưa vào luật doanh nghiệp thì là người ta thấy rằng nó còn bỡ ngỡ.
Bởi vì sao? Bởi vì đối với cái lao động cho các cơ sở.
Thì là người ta lao động theo dạng là thời vụ.
Cho nên là người ta không thể lao động theo cái quy định của nhà nước.
Của luật, tức là ngày làm việc 8 tiếng.
Luật doanh nghiệp chủ.
Yếu được thực hiện bởi mục đích quản trị tốt.
Nhưng cá nhân kinh doanh thì quan trọng hơn là nâng cao tư duy của mình.
Đầu óc của mình, kinh nghiệm của mình để đi vào sản xuất kinh doanh nó hiệu quả hơn.
Cho nên nên phải có một cái lớp đào tạo hay là một cái khóa học gì đó.
Hay là một cách phương pháp gì đó để nâng cao cái tư duy chiến lược kinh doanh của họ.
Chuyển đổi lên thành doanh nghiệp mà chưa đáp ứng được với quy mô sản xuất đang thay đổi.
Hộ kinh doanh sẽ phải chịu gánh nặng về chi phí.
Chỉ tính riêng việc đăng ký lại theo quy định mới của luật doanh nghiệp.
Sẽ phải mất hàng chục triệu ngày công lao động, tiêu tốn hàng ngàn tỷ đồng.
Ước tính họ sẽ phải chi trả chi phí tuân thủ chính thức 183 triệu đồng một năm.
Trong khi đó, hệ thống chính sách thuế hiện hành còn thiếu sự rõ ràng minh bạch.
Mức thuế suất đang được áp dụng chung cho các doanh nghiệp mà không phân biệt quy mô.
Vấn đề là gì?
Mình làm thế nào để tạo cái khung khổ pháp lý tốt nhất cho các hộ cá nhân kinh doanh phát triển.
Ví dụ họ được tiếp cận với cơ sở các tín dụng ưu đãi.
Họ được tiếp cận với các cái chính sách, được hưởng lợi từ các cái chính sách ưu đãi về thuế, vân vân.
Rồi được tiếp cận với thị trường, kết nối với lại thị trường quốc tế để tiêu thụ sản phẩm hàng hóa của mình.
Thì cái đó là nhà nước sẽ cố gắng để tạo điều kiện cơ sở pháp lý cho các hộ cá nhân kinh doanh phát triển.
Khi chưa nhìn thấy những lợi ích rõ ràng mà chỉ thấy những gánh nặng về thủ tục và chi phí.
Hộ kinh doanh sẽ rất khó có cơ hội gia nhập thị trường một cách chính thức.
Nhà nước nên có những cái chính sách để hỗ trợ các, nói chung là hỗ trợ các hộ kinh doanh, cũng nhằm mục đích là để nâng cao giá trị về sản phẩm.
Nên có những cái khung chính sách riêng để hỗ trợ người ta, bởi vì khi mình đã được nhà nước công nhận.
Thì mình đều đủ tư cách pháp nhân để mình có thể là liên doanh liên kết với tất cả những cái doanh nghiệp khác trong cả nước.
Để tạo nên cái sức mạnh riêng cho cơ sở của mình.
Muốn khuyến khích hộ cá nhân kinh doanh.
Chuyển thành doanh nghiệp thì rõ ràng là gì? Đó là cái sự lựa chọn của doanh nghiệp chứ không phải là bắt buộc.
Và người ta muốn chuyển đổi thì người ta phải mang lại lợi ích gì cho người ta thì người ta mới chuyển đổi.
Chứ còn nếu như thành lập một doanh nghiệp, chuyển lên doanh nghiệp mà thậm chí là không những là không thuận lợi.
Mà lại khó khăn hơn thì người ta sẽ không chuyển đổi.
Bởi vậy chúng tôi nghĩ rằng cái cơ bản là mình làm thế nào khi doanh nghiệp thành lập, khi hộ chuyển đổi lên thì họ sẽ được ưu đãi.
Để thực hiện mục tiêu gia tăng số lượng doanh nghiệp, đòi hỏi phải có một tiêu chuẩn nền tảng.
Không thể để hộ kinh doanh tự do hoạt động bên ngoài hành lang pháp lý.
Hộ kinh doanh có thể nói là doanh nghiệp nhỏ, là nền tảng của kinh tế.
Việc ban hành chính sách hỗ trợ động viên các hộ này phát triển là điều thiết yếu.
Thứ nhất là thừa nhận cái vai trò của họ một cách rõ ràng, không phải bằng luật mà bằng cái tiếng nói của chính phủ.
Việt Nam sau đổi mới thì vai trò của kinh tế tư nhân được phát triển.
Cải tiến hơn.
Cho nên là làm sao mà nhà nước tạo ra một cái hỗ trợ nào đó hoặc là như thế nào đó.
Để hỗ trợ người ta có thể tiếp cận được vốn đầu tư linh hoạt hơn.
Theo quan điểm của chúng tôi thì tùy theo cách thiết kế nhưng mà nó phải thuận lợi hơn hộ kinh doanh.
Chứ không nó không phải ràng buộc, nó không phải gánh thêm những gánh nặng pháp lý cho hộ kinh doanh.
Trách nhiệm nó phải đơn giản nhất, cái chế độ kế toán, kiểm toán phải đơn giản nhất.
Những cái rào cản khác thì phải được dỡ bỏ.
Thì đấy chúng ta tạo ra một cái.
Một cái động lực mới phát triển cho một khu vực mà hiện nay chiếm đến 30% GDP.
Tạo ra rất nhiều công ăn việc làm và giải quyết những vấn đề an sinh xã hội rất là hiệu quả.
Trước mắt, cần phải nâng cao địa vị pháp lý cho hộ kinh doanh.
Quy định hộ kinh doanh là một loại hình doanh nghiệp nhằm chính thức hóa hơn 5 triệu hộ kinh doanh.
Giúp họ có tư cách pháp nhân để gia nhập thị trường.
Cùng với đó, cơ quan nhà nước sẽ phải xem xét ban hành các quy định theo lộ trình.
Để giảm khoảng cách giữa hộ kinh doanh với doanh nghiệp siêu nhỏ.
Kiểm soát về tài chính, tránh thất thu nguồn thuế cho ngân sách nhà nước.
Giảm thiểu các thủ tục, khuyến khích hộ kinh doanh chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Thưa quý vị, hàng triệu hộ kinh doanh với quy mô siêu nhỏ ở các vùng nông thôn đang vất vả mưu sinh.
Nhưng chính hơn 5 triệu hộ kinh doanh này đang đóng góp 30% GDP.
Tạo ra 10 triệu việc làm cho nền kinh tế.
Trong khi đó, khu vực doanh nghiệp Việt Nam mới chỉ đóng góp khoảng 8% GDP.
Hộ kinh doanh Việt Nam vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Đây cũng chính là khu vực nền tảng cho sự phát triển của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Vì vậy cần phải có khung pháp lý riêng, tạo điều kiện cho hộ kinh doanh phát triển.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Cải cách hành chính tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.